và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.